Khi người dân bắt đầu bước vào dịp nghỉ lễ Quốc khánh thì cũng là lúc các địa điểm vui chơi ở Hà Nội trở nên vô cùng tấp nập.
Điều này gây ra lo ngại về việc giá cả của các dịch vụ, đặc biệt là dịch vụ trông giữ ô tô và xe máy tăng gấp nhiều lần so với mức giá thông thường.
Tuy nhiên, cho tới thời điểm hiện tại thì tình trạng này đã không diễn ra.

Giá vé khu vực này là 3.000 đồng cho xe đạp, 5.000 đồng cho xe máy và 50.000 đồng cho ô tô.
Đi đến đây tôi đi ô tô và tôi thấy các đồng chí công an đã tổ chức phân luồng cũng từ xa xa và hướng dẫn gửi xe rất là thuận tiện, không có gì khó khăn cả. Giá vé thì tôi gửi là 50.000 đồng và nó so với mọi khi tôi gửi thì vẫn thế rồi. Tôi thấy cũng là hợp lý thôi so với cái ngày hôm nay, và so ở đây thì người ta thu 50.000, nó cũng là bình thường thôi. Để bảo đảm không xảy ra tình trạng lộn xộn, tăng giá vé trông giữ xe tự phát quanh khu vực này.
Ubnd phường Ngọc Khánh đã lên kế hoạch kiểm soát, tuần tra từ trước kỳ nghỉ Quốc khánh.
Và hôm nay, phường cũng đã phối hợp với các lực lượng công an, dân phòng triển khai cắm chốt, tuần tra xung quanh từ sáng sớm.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và triển khai trong kế hoạch thì đã mời tất cả các công an đội.
Các phòng ban của quận.
Cùng với hai phường, đó là phường Ngọc Khánh và phường Cốc Vị, để xây dựng cái kế hoạch đảm bảo cái công tác an ninh trật tự.
Và phục vụ, đặc biệt là phục vụ nhân dân về thăm khu vực vườn thú.
Trên địa bàn thì chúng tôi đã bố trí các điểm sắp xếp trông xe đúng giá là 7 điểm trông xe tất cả.
Để phục vụ dự kiến là 30.000 xe một ngày.
Cũng theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các điểm vui chơi khác như công viên nước Hồ Tây.
Bờ hồ Hoàn Kiếm, giá cả dịch vụ cũng đang được kiểm soát chặt chẽ và không có biến động bất thường.